Hãy cùng tôi cập nhật những tin tức trong bản tin 113 online.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng 4 số 9 qua biên giới do 10 Tường cầm đầu.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường.
Trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Vào ngày 30 tháng 10 năm 2020, Mười Tường chỉ đạo đồng bọn vận chuyển 51 kg vàng.
Về đến khu vực thành phố Châu Đốc thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Sau khi biết bản thân cùng đồng bọn đang bị truy nã truy tìm, Mười Tường đã bỏ trốn sang Campuchia.
Rồi tổ chức đưa các đối tượng Lê Thị Bạch Vân, Nguyễn Văn Lê, Mai Thị Ngọc Phấn.
Từ Việt Nam sang Campuchia trái phép để lần trốn sự truy bắt của cơ quan công an.
Sau thời gian lẩn trốn đến ngày 9 tháng 7 năm 2021, ba đối tượng trên cùng đồng bọn ra đầu thú.
Còn 10 Tường bị bắt theo quyết định truy nã.